Tại Hà Nội, Cổng Thông tin Điện tử Trung ương Đoàn phối hợp với Cơ quan Phát triển Pháp, Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam và Phái đoàn Liên minh châu Âu chính thức phát động cuộc thi ảnh.
Thách thức để thay đổi trong đoàn viên thanh niên cả nước với chủ đề Tuổi trẻ chung tay chống biến đổi khí hậu.
Cuộc thi sẽ được triển khai trong vòng 5 tuần từ ngày 22 tháng 7 đến ngày 25 tháng 8 năm 2015.
Mọi thanh niên Việt Nam ở cả trong và ngoài nước dưới 35 tuổi đều có thể gửi ảnh về tham dự cuộc thi theo hình thức cá nhân hoặc nhóm tại địa chỉ email.
thanhnienvabiendoikhihau@gmail.com.
Chùm ảnh từ 2 đến 5 ảnh và không quá 300 từ mô tả về ý tưởng, địa điểm thực hiện hành động hay cam kết ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tác phẩm phải thể hiện được sự tác động của hành động thông qua hình ảnh trước và sau.
Ban tổ chức kỳ vọng sẽ nhận được nhiều đề xuất của người trẻ trong việc chung tay ứng phó với biến đổi khí hậu vì một cuộc sống xanh và an toàn.